Cũng vào ngày 15 tháng 8, Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết ông sẽ tới thị sát Hawaii trong thời gian sớm nhất.
Có thể để đánh giá tình hình thiệt hại cũng như động viên tinh thần các nạn nhân trong thảm họa cháy rừng kinh hoàng nhất thế kỷ đang xảy ra tại đây.
Phát biểu tại Wisconsin, Tổng thống Biden khẳng định ông và đệ nhất phu nhân Jill Biden sẽ tới Hawaii ngay khi có thể.
Đồng thời nhấn mạnh không muốn chuyến thị sát ảnh hưởng đến các nỗ lực cứu hộ đang diễn ra hết sức khẩn trương tại đây.
Bất kỳ chuyến công tác nào của Tổng thống cũng đều được chuẩn bị kỹ lưỡng về hậu cần và an ninh, đòi hỏi sự phối hợp của nhiều cơ quan địa phương.
Trong một số trường hợp, các nhân sự đang đảm trách nhiệm có thể được huy động tham gia phục vụ chuyến thị sát này.
Trước đó, thì Tổng thống Joe Biden đã tuyên bố tình trạng thảm họa ở Hawaii, chỉ thị chính quyền liên bang hỗ trợ bổ sung cho công tác phục hồi của bang và địa phương tại những khu vực bị ảnh hưởng.
Số nạn nhân thiệt mạng do cháy rừng đã lên tới 101 người.
Và đây là thảm họa tồi tệ nhất.
Xảy ra ở Hawaii kể từ năm 1960.